Theo điều tra ban đầu, ngày 2 tháng 12, Ye Gurong cùng các đồng phạm đến tiệm vàng Ngọc Phát ở phường Quang Vinh.
Thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, thương lượng bán 58 kg vàng cám dạng vàng sa khoáng.
Tại đây chủ tiệm vàng lấy một trong số 25 túi vàng đi thử thì cho kết quả là vàng thật.
Sau nhiều giờ thương lượng, chủ tiệm vàng Ngọc Phát đã chấp nhận mua số vàng trên với giá 10 tỷ đồng.
Sau khi lấy tiền, nhóm người nước ngoài trên đã lên xe ô tô chở sẵn tẩu thoát.
Chủ tiệm vàng Ngọc Phát đưa số vàng đi thử thì xác định 24 túi vàng còn lại là vàng cám giả.
Thông tin trên được báo cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đến chiều ngày 3 tháng 12, Ye Gurong đã bị bắt khi đang trên đường trốn sang Campuchia qua cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Tại cơ quan điều tra, Yegurong khai nhận sau khi bán được số vàng cám giả.
Đối tượng được chia 8.800 đô la Mỹ, 2 triệu đồng, 2.250 nhân dân tệ, còn ba đồng bọn đã trốn khỏi Việt Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội khu vực phía Nam Bộ Công an.
Tiếp tục điều tra truy bắt những nghi can còn lại.